Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ phóng hỏa đốt nhà trọ người tình ở Phú Đô.
Mới nhất, lãnh đạo địa phương xác nhận và thông tin bất ngờ về sự việc trên.
Đồng thời hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra cũng tiến hành khởi tố với đối tượng này.
Khởi tố vụ cháy nhà trọ ở Phú Đô khiến một người tử vong, bốn người bị thương.
Như đã thông tin, vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại nhà trọ cao tầng thuộc phường Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, xảy ra vào tối 31 tháng 3.
Khiến cho một người tử vong và năm người khác bị thương.
Cơ quan chức năng xác định đối tượng Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1990.
Trú tại Nam Trực, Nam Định là kẻ chủ mưu đốt xe máy nhằm giải quyết mâu thuẫn tình ái.
Liên quan đến vụ việc cô gái đốt nhà trọ ở Phú Đô làm một người chết, bốn người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã khởi tố vụ án.
Cụ thể, Thượng tá Vũ Văn Phúc, Phó trưởng ban quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn tại khu nhà trọ tại phường Phú Đô khiến cho một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Quy định tại điều 123 Bộ luật hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2015.
Và hủy hoại tài sản quy định tại Điều 178 Bộ luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Vụ hỏa hoạn còn làm 4 người bị thương nặng, trong đó có một nam thanh niên đang nguy kịch.
Và ba mẹ con bị bỏng, chín chiếc xe máy tại tầng 1 của căn nhà cháy rụi hoàn toàn, nhiều xe khác bị hư hỏng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm trích xuất camera.
Và phối hợp với phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Và lực lượng chức năng nhanh chóng bắt giữ được nghi can gây ra vụ hỏa hoạn trên là Trần Thị Thanh Hải.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Sáng 1 tháng 4, khi thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Thanh Hải.
Tại 614 đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Các điều tra viên đã phát hiện Hải đang sinh sống cùng chồng và con trai 5 tuổi.
Theo lời khai của Trần Thị Thanh Hải, do bực tức vì nghi ngờ gia đình anh Chẩu Việt Hờ.
sinh năm 1994, ở huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang, là bạn trai của Hải ngăn cản chuyện tình cảm.
Nên đối tượng đã lên kế hoạch mua xăng và diêm mang đến nơi anh Hoàng Công Vê.
Sinh năm 1990 cùng quê Tuyên Quang, là anh họ của H, thuê trọ để phóng hỏa đốt xe hòng trả thù.
Đây không phải là lần đầu cô gái này tìm cách níu giữ tình cảm của bạn trai bằng những cách cực đoan.
Trước đây, Hai cũng đã từng đập phá đồ đạc, đốt laptop của bạn trai khi hai người xảy ra mâu thuẫn.
Được biết, cả hai vợ chồng nghi can này đều là nhân viên của một nhà hàng thuộc hệ thống buffet nổi tiếng trên địa bàn Hà Nội.
Theo lời chồng của nữ nghi can này, anh ta không hề biết Hải ngoại tình với Chẩu Việt H.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến sự việc, sáng mùng 4 tháng 4, ông Đinh Viết Quang.
Chủ tịch xã Tân Thịnh, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định cho biết.
Trần Thị Thanh Hải kết hôn cùng anh H, người tại địa phương từ tháng 10 năm 2000.
Theo Chủ tịch xã Tân Thịnh cho biết, sau khi kết hôn, năm 2017 hai vợ chồng sinh hạ được một cậu con trai.
Và cũng từ đây.
Mâu thuẫn thường xuyên xảy ra khiến tình cảm hai vợ chồng rạn nứt.
Ông Đinh Viết Quang nói, cách đây hơn 2 năm, vợ chồng Hải đã sống ly thân.
Cũng theo lãnh đạo xã Tân Thịnh, con trai do Hải sinh ra phát triển kém về trí tuệ.
Nên được bố mẹ chồng nuôi nấng từ nhỏ, bản thân Hải ít quan tâm tới con cái.
Khi người dân địa phương hay tin về việc Hải chính là người phóng hỏa đốt xe máy.
Gây cháy nhà trọ tại Hà Nội khiến cho một cô gái sinh năm 1997 đã mang thai tử vong.
Và 5 người.
Trong đó có 4 trẻ nhỏ phải cấp cứu, nhiều người không khỏi bàng hoàng.
Liên quan đến vụ cô gái hận tình phóng hỏa khiến 4 người thương vong tại Phú Đô.
Mới nhất, theo nhận định của các luật sư, trước hành vi này, cô gái quê Nam Định.
Sẽ phải đối mặt với bản án hình sự, đồng thời rất có thể khung hình phạt áp dụng.
Cho nghi phạm này lên đến 12 đến 20 năm tù.
Hiện vụ việc đang được khởi tố điều tra.
Mới nhất, luật sư Đỗ Minh Hiển, văn phòng luật sư JVN cho biết.
Phóng hỏa đốt nhà là một hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Vì đe dọa, xâm phạm nhiều khách thể được luật hình sự bảo vệ.
Bao gồm quyền bất khả xâm phạm về tài sản và quyền bất khả xâm phạm về tính mạng.
Sức khỏe của con người.
Luật hình sự đã có những chế tài rất nghiêm khắc để trừng trị đối với các đối tượng.
Có hành vi phóng hỏa đốt nhà.
Theo đó, nếu đối tượng cố ý đốt nhà sẽ bị xử lý hình sự về tội hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản theo quy định tại Điều 178 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Mức hình phạt cao nhất cho tội danh này lên tới 20 năm tù.
Người phạm tội phải bồi thường các thiệt hại phát sinh theo quy định tại Điều 584, Điều 589 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Trường hợp xảy ra hậu quả thương tích hoặc chết người được xác định thuộc trường hợp đặc biệt nghiêm trọng.
Người phạm tội phải bồi thường các thiệt hại về sức khỏe, tính mạng cho người bị hại phát sinh.
Cho người bị hại do hành vi phạm tội gây ra.
Trường hợp cơ quan điều tra.
Xác định người có hành vi phạm tội hủy hoại tài sản nhằm mục đích khác.
Như là cố ý gây thương tích hoặc giết người.
Còn việc hủy hoại tài sản, làm hư hỏng tài sản chỉ là thủ đoạn để đạt được mục đích trên.
Thì người phạm tội đồng thời có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với tội giết người.
Theo khoản 1 điều 125.
Với tình tiết định khung, bằng phương pháp có khả năng làm chết nhiều người.
Với hình phạt cao nhất là tử hình hoặc tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại đến sức khỏe người khác.
Điều 134 Bộ luật hình sự và tội hủy hoại cố ý làm hư hỏng tài sản, điều 178 Bộ luật hình sự.
Cô gái phóng hỏa đốt khu trọ ở Phú Đô có thể đối mặt với nhiều tội danh.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho rằng hành vi của Hải là đặc biệt nghiêm trọng.
Nếu xác định cô gái không mắc bệnh tâm thần hoặc bệnh khác làm mất khả năng nhận thức.
Hành vi đốt xe là do mâu thuẫn thù hằn cá nhân, Hải sẽ bị xử lý hình sự về nhiều tội danh.
Trong đó có tội hủy hoại tài sản, vô ý làm chết người hoặc giết người.
Tùy vào mục đích nhận thức của cô gái đối với sự việc, luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Theo luật sư Cường, trường hợp có căn cứ cho thấy cô gái nhận thức được hành vi của mình có thể dẫn đến chết người.
Nhưng đã mong muốn hoặc bỏ mặt, hậu quả chết người xảy ra.
Biết là hành vi có thể dẫn đến nguy hiểm tính mạng người khác.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi hủy hoại tài sản dẫn đến hậu quả chết người.
Thì có thể xử lý hình sự về tội giết người.
Với tình tiết định khung là giết từ hai người trở lên và vì động cơ đê hèn.
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Cô gái phóng hỏa đốt nhà phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Quá trình điều tra, nếu có dấu hiệu cho thấy Hải không bình thường.
Cơ quan điều tra sẽ đưa cô gái này đi giám định tâm thần để xác định mức độ nhận thức, khả năng điều khiển hành vi.
Trước đó vào khoảng 19 h 6 phút ngày 31 tháng 3.
Một đám cháy lớn bất ngờ bùng phát.
Ở nhà số 4 ngõ 60 đường Phú Đô, tổ 4 phường Phú Đô, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay sau đó, Công an thành phố Hà Nội đã điều động 7 xe chữa cháy, xe cứu nạn cứu hộ.
Xe chỉ huy cùng với hơn 30 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ và công an quận Nam Từ Liêm khẩn trương tiếp cận hiện trường.
Nhanh chóng cứu người, tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm một nạn nhân tử vong là NTMA, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Tản Lĩnh, Ba Vì, Hà Nội.
Và 5 người khác, trong đó có 4 trẻ nhỏ bị thương, 9 xe máy bị trơ khung và một số xe máy bị cháy một phần.
Tóm lại, vụ việc đã bị khởi tố, đồng thời đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Và hành vi ngang ngược bất chấp đạo đức và pháp luật của Trần Thị Thanh Hải sẽ bị trừng trị thích đáng.
Đây cũng là bài học cho những cô gái trẻ, đừng quá dại dột đánh đổi tương lai.
Chiến thắng nhất thời.
Quý vị nghĩ gì về bản án 12 đến 20 năm tù và chuyện tình dại dột của cô gái này?
Xin để lại bình luận bên dưới.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.